Sáng 22 tháng 11, phiên tòa xét xử đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng tiến hành phần tranh tụng đối với bị cáo đầu tiên là Nguyễn Văn Dương, nguyên chủ tịch công ty CNC.
Bị cáo cầm đầu đường dây đánh bạc này có 5 luật sư bào chữa, gồm luật sư Trần Hồng Phúc, Nguyễn Văn Chiến, Ngô Thị Thu Hằng, Chu Văn Danh thuộc công ty luật Nguyễn Chiến, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Và luật sư Phan Trung Hoài, Văn phòng luật sư Phan Trung Hoài, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cùng nhận trách nhiệm bào chữa cho bị cáo Nguyễn Văn Dương bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ truy tố để xét xử về các tội tổ chức đánh bạc và tội rửa tiền.
Trước đó, tại phần tranh luận, khi phát biểu quan điểm tự bào chữa, bị cáo Nguyễn Văn Dương đã thừa nhận toàn bộ hành vi khách quan của mình trong vụ án và xin chịu trách nhiệm trước pháp luật về các tội tổ chức đánh bạc và rửa tiền, bị truy tố để xét xử trong vụ án.
Theo đó, bị cáo Dương hoàn toàn tôn trọng kết quả điều tra, truy tố cũng như quan điểm luận tội tại phiên tòa, tin tưởng vào sự xét xử khách quan, công tâm của hội đồng xét xử để có một bản án khách quan, toàn diện, đúng pháp luật.
Bên cạnh đó, bị cáo Nguyễn Văn Dương mong hội đồng xét xử xem xét các yếu tố tác động trong vụ án và các tình tiết giảm nhẹ tối đa cho bị cáo để bị cáo yên tâm cải tạo, vì bị cáo sẽ không thực hiện quyền kháng cáo đối với bị cáo.
Với quan điểm của bị cáo như vậy, luật sư bào chữa thuận theo quan điểm xin giảm nhẹ trách nhiệm hình sự của bị cáo Nguyễn Văn Dương.
Viện Kiểm sát đề xuất mức hình phạt tù từ 8 đến 9 năm đối với tội tổ chức đánh bạc và 3 đến 4 năm tù đối với tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt chung cho cả hai tội danh từ 11 đến 13 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Văn Dương.
Theo luật sư bào chữa, lắng nghe quan điểm đề xuất của các bị cáo khác có cùng tội danh như bị cáo Dương thì thấy rằng mức đề xuất với bị cáo quá nghiêm khắc, thực sự vừa khác biệt, vừa cách biệt tại phiên tòa này.